Thưa quý vị, chiều qua 30 tháng 9, Hội đồng xét xử của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã tuyên án phúc thẩm đối với cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các bị cáo khác.
Có kháng cáo trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mark Health 2000 Canada.
Đáng chú ý là sau khi xem xét các tình tiết mới, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Được tòa phúc thẩm giảm nhẹ tội còn 3 năm tù.
Án sơ thẩm là 4 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo tòa phúc thẩm, bị cáo Cường đã nộp thêm 500 triệu đồng tiền khắc phục hậu quả.
Quá trình công tác, cựu thứ trưởng này có nhiều thành tích, đóng góp cho ngành y tế.
Có hơn 50 bằng khen, huân huy chương.
Trong quá trình tố tụng, bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối lỗi.
Tòa phúc thẩm cho rằng đây là một số tình tiết mới để xem xét giảm hình phạt cho bị cáo.